Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác của Chính phủ.
Làm việc với tỉnh Đồng Nai về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình biểu dương và đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Đồng Nai đạt được.
Nhất là thu nhập bình quân đầu người đạt hơn 77,3 triệu đồng một năm, xây dựng nông thôn mới, cải cách hành chính là một trong những địa phương dẫn đầu cả nước.
Tuy nhiên, Đồng Nai cần tập trung giải quyết tình trạng vận chuyển kinh doanh hàng nhập lậu, hàng giả, gian lận thương mại.
Tình trạng tội phạm và vi phạm pháp luật có chiều hướng tăng, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Để phát triển nhanh và bền vững, Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh cần lựa chọn phát triển các sản phẩm công nghiệp có giá trị gia tăng cao.
Sản phẩm công nghệ cao và gắn với phát triển nguồn nhân lực, thực hiện tốt hơn nữa chính sách an sinh xã hội.
Nâng cao chất lượng giáo dục, giải quyết tốt việc làm cho lao động ở vùng nông thôn và các khu tái định cư, bảo vệ môi trường.
Đối với các kiến nghị của Đồng Nai, Phó Thủ tướng đã chỉ đạo các bộ ngành chức năng xem xét giải quyết kịp thời.
Tạo điều kiện tốt nhất để triển khai các dự án, trong đó có tiểu dự án giải phóng mặt bằng cảng hàng không quốc tế Long Thành.